Sáng ngày 11 tháng 9 tại Sư đoàn 317 Quân khu 7, Trung tâm gìn giữ Hòa bình Việt Nam phối hợp với Bệnh viện Quân y 175.
Bộ Quốc phòng khai mạc khóa huấn luyện thực hành trên bộ trang bị bệnh viện giã chiến cấp 2.
Cho các cán bộ chiến sĩ chuẩn bị tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc tại phái bộ Nam Sudan, châu Phi.
Theo kế hoạch, các cán bộ chiến sĩ nhân viên bệnh viện dã chiến cấp 2 số 1 Việt Nam sẽ được các chuyên gia nước ngoài.
Giàu kinh nghiệm trong hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc thuộc lĩnh vực quân y tham gia hỗ trợ.
Huấn luyện từ ngày 11 đến hết ngày 18 tháng 9 với các nội dung huấn luyện được xây dựng sát với các tình huống thực tế.
Bên cạnh đó, cán bộ nhân viên bệnh viện còn được thực hành diễn tập tổng xử lý các tình huống y tế.
Chỉ huy điều hành bệnh viện giã chiến cấp 2 với sự quan sát đánh giá thẩm định độc lập của các chuyên gia nước ngoài và Việt Nam.
Được biết, đây là lần đầu tiên Bộ Quốc phòng Việt Nam tổ chức đợt huấn luyện thực hành quy mô lớn trên bộ trang bị bệnh viện dã chiến cấp 2.
Trước khi chính thức triển khai lực lượng tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc tại Nam Sudan.